Thưa quý vị, sáng nay Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có cuộc gặp gỡ đối thoại với công nhân trong chương trình có chủ đề Công nhân Việt Nam với khát vọng phát triển đất nước tại tỉnh Bắc Giang. Chương trình có sự tham gia của 4.500 công nhân lao động tại điểm cầu chính tỉnh Bắc Giang và 62 điểm cầu các tỉnh thành phố và Tổng Liên đoàn Lao động.
Các bộ ngành đã lắng nghe và giải đáp cụ thể nhiều trong tổng số gần 10.000 câu hỏi kiến nghị tâm tư tình cảm.
Thuộc 10 nhóm vấn đề lớn của công nhân lao động đề đạt đối với người đứng đầu chính phủ.
Một trong những vấn đề được quan tâm nhất là nhà ở cho công nhân.
Thủ tướng giao Bộ Xây dựng chủ trì xem xét, tiếp thu toàn bộ vướng mắc của luật pháp và nhu cầu nhà ở của công nhân.
Trên cơ sở đó, vấn đề gì thuộc thẩm quyền của chính phủ thì sẽ sửa ngay như Nghị định số 49, Nghị định số 100.
Vấn đề gì liên quan đến luật pháp thì tổng hợp cùng các bộ ngành liên quan, đánh giá tác động và đề xuất giải pháp phù hợp thực tiễn.
Làm sao nhanh nhất có thể giải quyết vấn đề này căn cơ bài bản, vừa bảo đảm tính trước mắt, vừa bảo đảm tính lâu dài.
Bảo đảm quyền và lợi ích chính đáng của người lao động, cũng như phù hợp với điều kiện hoàn cảnh của đất nước ta hiện nay.
Tại buổi đối thoại, Thủ tướng cho biết Đảng, Nhà nước, hệ thống chính trị, trong đó có Chính phủ, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Tiếp thu, lắng nghe các ý kiến, tập hợp các vấn đề để tập trung rà soát lại thể chế, cơ chế chính sách, nhanh chóng bổ sung, sửa đổi, hoàn thiện.
Đồng thời chú ý đến tâm tư nguyện vọng của người lao động, trong đó có công nhân lao động.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh vừa ký nghị định số 38 ngày 12 tháng 6 năm 2000.
Quy định mức lương tối thiểu đối với người lao động làm việc theo hợp đồng lao động.
Theo đó, tiền lương tối thiểu vùng sẽ tăng thêm 6%.
Nghị định sẽ chính thức có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Về mức lương tối thiểu tháng, nghị định quy định các mức lương tối thiểu tháng theo 4 vùng.
Vùng 1 tăng 260.000 đồng lên mức 4.680.000 đồng một tháng.
Vùng 2 tăng 240.000 đồng lên mức 4 triệu 160.000 đồng một tháng.
Vùng 3 tăng 210.000 đồng lên mức 3.640.000 đồng một tháng.
Vùng 4 tăng 180.000 đồng lên mức 3.250.000 đồng một tháng.
Mức lương tối thiểu nêu trên tăng bình quân 6%, tương ứng tăng từ 180.000 đồng đến 260.000 đồng so với mức lương tối thiểu hiện hành.
Về mức lương tối thiểu giờ, nghị định cũng quy định các mức lương tối thiểu giờ theo 4 vùng.
Cụ thể, vùng 1 là 22.500 đồng một giờ, vùng 2 là 20.000 đồng một giờ, vùng 3 là 17.500 đồng một giờ, vùng 4 là 15.600 đồng một giờ.
Việc áp dụng địa bàn vùng được xác định theo nơi hoạt động của người sử dụng lao động.

Áp dụng hình thức trả lương theo tuần hoặc theo ngày hoặc theo sản phẩm hoặc lương khoán.
Thì mức lương của các hình thức trả lương này nếu quy đổi theo tháng hoặc theo giờ.
Không được thấp hơn mức lương tối thiểu tháng hoặc mức lương tối thiểu giờ.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Thuế, hóa đơn giấy truyền thống chỉ được sử dụng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Và kể từ ngày 1 tháng 7, các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế, hộ cá nhân kinh doanh sẽ bắt buộc chuyển sang.
Sử dụng hóa đơn điện tử. Nhiều doanh nghiệp và người dân đã hưởng ứng với quyết định này.
Vì tiết kiệm được chi phí trong lúc nền kinh tế còn đang gặp khó khăn như hiện nay.
Đón nhận thông tin từ ngày 1 tháng 7 sẽ bãi bỏ hoàn toàn hóa đơn giấy.
Doanh nghiệp này cũng như bao doanh nghiệp khác đều đồng tình và ủng hộ.
Công ty tôi cũng nếu mà khách hàng có nhu cầu xuất về doanh nghiệp hoặc xuất về công ty của khách hàng.
Thì cũng có thể xuất được luôn và rất là nhanh gọn.
Mùng 1 tháng 7 là Bộ Tài chính bỏ hóa đơn giấy mà dùng hóa đơn điện tử.
Thì tôi thấy cái cách làm này rất là thuận tiện cho doanh nghiệp.
Nên là bên công ty tôi là cũng sẽ thực hiện rất là nghiêm túc cái chuyện này.
Hóa đơn điện tử thì rất là ưu việt, quản lý rõ ràng với cả là thao tác sử dụng rất là dễ.
Vâng, rất là minh bạch mà nó cập nhật luôn.
Tôi cũng cái này sử dụng công nghệ thông tin thì rất là tốt.
Được biết, từ cuối tháng 11 năm 2021, Tổng cục Thuế đã triển khai hóa đơn điện tử tại 6 tỉnh thành giai đoạn 1.
Bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Quảng Ninh, Hải Phòng, Bình Định, Phú Thọ.
Theo đó, toàn bộ doanh nghiệp, hộ kinh doanh khi bán hàng đều phải xuất hóa đơn điện tử.
Chỉ trừ một số đối tượng không giao dịch với cơ quan thuế bằng phương thức điện tử.
Và từ ngày 1 tháng 7 năm 2022, lộ trình loại bỏ hoàn toàn hóa đơn giấy sẽ được bắt đầu.
Mới đây, Bộ Tài chính tổ chức lễ công bố hệ thống hóa đơn điện tử toàn quốc.
Với sự tham gia của chính phủ và lãnh đạo các địa phương tại 63 điểm cầu trên cả nước.
Mặc dù còn nhiều vướng mắc trong quá trình thực hiện, nhưng dấu mốc quan trọng này.
Không chỉ thể hiện quyết tâm phủ sóng hóa đơn điện tử.
Mà còn thúc đẩy tiến trình chuyển đổi số của ngành thuế, của doanh nghiệp và người dân.
Đối với gói hóa đơn điện tử thì cơ quan thuế sẽ quản lý các cái mã hóa đơn điện tử.
Đối với để kiểm tra, kiểm soát chống vấn đề là hoàn thuế giá trị gia tăng sai cũng như là chống trục lợi trong cái vấn đề về chống gian lận thuế.
Và đồng thời là tiết giảm được các cái chi phí cần thiết. Việc áp dụng hóa đơn điện tử cũng cho thấy nhiều lợi ích.
Đặc biệt là hạn chế được gian lận thuế cũng như việc buôn lậu hóa đơn. Sử dụng hóa đơn điện tử còn giúp cho cơ quan quản lý có thể quản lý các cái doanh nghiệp.
Đặc biệt liên quan tới các cái nghĩa vụ.
Thu nộp đối với ngân sách nhà nước một cách thuận tiện hơn rất là nhiều.
Và gắn với đó thì tôi cho rằng đây là một trong những biểu hiện rất rõ ràng.
Của việc áp dụng, sử dụng các cái thành tựu của cuộc cách mạng khoa học công nghệ 4.
Như chúng ta hay nói vào cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cũng như là các cái giao dịch trong cái nền kinh tế của nước ta.
Trong cái thời gian hiện nay cũng như là trong cái thời gian tới.
hiện tập cục thuế và các tổ chức cung cấp
Tổ chức cung cấp dịch vụ hóa đơn điện tử đang duy trì.
Vận hành hệ thống hạ tầng kỹ thuật công nghệ.
Nhằm bảo đảm đáp ứng yêu cầu tiếp nhận dữ liệu hóa đơn điện tử.
Khi triển khai trên cả nước, để từ đó sử dụng hóa đơn điện tử.
Một cách thông suốt, mang lại thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân.
Thưa quý vị, lực lượng liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang.
Vừa phát hiện bắt quả tang một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, có nhãn mắc nước ngoài, nghi vấn nhập lậu.
Trưa ngày 10 tháng 6 tại khu vực xã Lạc Quới, huyện Tri Tôn.
Tổ công tác liên ngành chống buôn lậu phát hiện một xe ô tô tải.
Do tài xế Lê Hoàng Phương điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe vận chuyển khoảng 3.000 chai.
Hũ dầu các loại, 60 cục xà bông tắm, gần 150 hộp kem dưỡng trắng da.
Và 25.800 bịch thuốc dân tộc và cổ truyền.
Tổng trị giá hàng hóa khoảng gần 185 triệu đồng.
Thời điểm kiểm tra, tài xế Phương không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt quả tang.
Một vụ tái chế dầu nhớt thải trái phép, tạm giữ khoảng 45.000 lít dầu các loại.
Để tránh bị phát hiện, chủ cơ sở này đã thuê lại một khu mỏ bỏ hoang.
Xung quanh là đồi núi, ít người để ý.
Dầu thải gom từ các gara sửa xe trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Và các tỉnh lân cận mang về cơ sở này, sau đó cho vào bể chứa ngầm.
Rồi bơm lên hai lò trưng cất xây bằng gạch nung.
Nhiên liệu để chưng cất cũng chính là dầu thải.
Hoàn toàn không có công nghệ xử lý chất thải hay bảo vệ môi trường.
Dầu thải được dẫn trực tiếp ra đất, còn thành phẩm thì được thuê xe bồn chở đi tiêu thụ.
Bước đầu lực lượng công an đã tạm giữ khoảng 45 lít dầu.
Trong đó có 20 lít dầu thải chưa tái chế và 25 lít dầu thành phẩm.
Tạm giữ một xe ô tô bồn chở dầu.
Thưa quý vị, thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu xảy ra tình trạng.
Các chủ lò giết mổ, chủ cơ sở chăn nuôi tổ chức bơm nước vào heo để tăng trọng.
Mặc dù các ngành các cấp đã tăng cường công tác kiểm tra xử lý.
song tình trạng này vẫn còn diễn biến khá phức tạp

Điều này không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến hoạt động mua bán đối với các cơ sở làm ăn chân chính.
Mà còn gióng lên hồi chuông về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm.
Khi những sản phẩm thịt heo này được đưa ra thị trường tiêu thụ.
Đây là những hình ảnh phóng viên ghi nhận được khi cùng cơ quan chức năng kiểm tra đột xuất.
Một cơ sở giết mổ heo tập trung trên địa bàn ấp Tân Tạo, thị trấn Châu Hưng.
Huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Cũng tại lò giết mổ này, chưa đầy một tháng trước, lực lượng chức năng đã từng bắt.
Quả tang ông Trần Văn Phương đang thực hiện hành vi bơm nước vào heo trước khi giết mổ.
Điểm chung của các vụ vi phạm này là đối tượng đều lựa chọn thời điểm đêm tối để thực hiện.
Hơn nữa, các lò giết mổ này lại nằm sâu trong khu vực đồng ruộng, cách xa lộ giới và địa bàn dân cư.
Nơi lực lượng chức năng rất khó khăn trong việc tiếp cận, bắt quả tang. Trước cái tình hình trên, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác nắm tình hình, sử dụng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ để kiểm tra đột xuất bất ngờ.
Phát hiện quả tang các hành vi vi phạm đưa nước vào heo trước khi giết mổ nhằm đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân.
Để xử lý triệt để vấn nạn này, thời gian qua, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu đã tăng cường công tác nắm tình hình.
Thường xuyên kiểm tra đột xuất các cơ sở giết mổ heo, qua đó kịp thời phát hiện xử lý nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Đồng thời đẩy mạnh công tác phối hợp với các ngành chức năng, thành lập các đoàn kiểm tra liên ngành.
Thường xuyên tuyên truyền và cho cam kết không để xảy ra hoạt động bơm nước vào heo trước khi giết mổ, góp phần bảo đảm an toàn thực phẩm cho người dân. Qua đây thì công an cũng khuyến cáo đến các cái chủ lò giết mổ tập trung, các cái thương buôn, người dân tuyệt đối không được đưa nước vào hoặc các chất khác vào động vật nói chung, heo nói riêng trước khi giết mổ nhằm đảm bảo vệ sinh thú y, đảm bảo an toàn thực phẩm đối với người dân.
Khi phát hiện các hành vi đưa nước vào động vật trước khi giết mổ thì phải cung cấp thông tin cho cơ quan công an cơ sở và phòng cảnh sát môi trường biết để đấu tranh xử lý.
Bên cạnh sự vào cuộc của các ngành chức năng, đối với các chủ cơ sở chăn nuôi, lò giết mổ, đừng vì hám lợi trước mắt mà thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Nhiều khả năng giá xăng lại tăng lần thứ 6 liên tiếp. Thông tin chi tiết có trong cụm tin ngay sau đây.
Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ tiến hành điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu vào chiều mai ngày 13 tháng 6.
Tại kỳ điều chỉnh này, nhiều khả năng giá xăng lại tăng lần thứ 6 liên tiếp.
Nếu cơ quan quản lý không trích quỹ bình ổn giá xăng dầu, mỗi lít xăng trong nước có thể tăng thêm từ khoảng 700 đến 1.000 đồng một lít.
Theo đó, giá xăng RON 95 có thể vượt 32.000 đồng một lít.
Cũng liên quan đến xăng dầu, mới đây, Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Công Thương theo dõi kỹ thông tin.
Về khả năng Malaysia cung cấp xăng dầu cho Việt Nam và phối hợp để xem xét xử lý theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa có văn bản trình Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc sửa đổi, bổ sung nghị quyết Hội đồng Nhân dân thành phố về thu phí hạ tầng cảng biển trên địa bàn thành phố sau 2 tháng vận hành.
Theo đó, đề xuất giảm 50% mức phí đối với hàng hóa xuất nhập khẩu được vận chuyển bằng đường thủy nội địa.
Nhằm khuyến khích các doanh nghiệp tăng cường vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy, góp phần hạn chế quá tải, ùn tắc cho đường bộ.
Sở cũng đề xuất xem xét giảm mức thu với tổ chức cá nhân ở các địa phương khác.
Bằng với mức của các tổ chức cá nhân kinh doanh mặt hàng xuất nhập khẩu tại tp hcm.
Theo Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương, Bộ Thương mại Hoa Kỳ đã thông báo khởi xướng điều tra lẩn tránh thuế chống bán phá giá.
Và chống trợ cấp với tủ gỗ nhập khẩu từ Việt Nam và Malaysia.
Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị các doanh nghiệp sản xuất, xuất khẩu tủ gỗ cần tìm hiểu.
Nắm rõ các quy định, trình tự thủ tục điều tra lẩn tránh thuế của Hoa Kỳ.
Ngoài ra, doanh nghiệp phải thực hiện đúng và đầy đủ các yêu cầu cung cấp thông tin của cơ quan điều tra Hoa Kỳ.
Phối hợp chặt chẽ với Cục Phòng vệ Thương mại trong suốt quá trình của vụ việc.